Với chủ đề Vui Tết Độc lập, tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam đang diễn ra nhiều hoạt động thu hút sự quan tâm hưởng ứng của đông đảo du khách đến với làng trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng
Điểm nhấn của hoạt động là không gian chợ vùng cao về miền cao nguyên đá, tái hiện không gian chợ mang đậm sắc màu văn hóa huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Không gian chợ là sự kết hợp giữa không gian hội xuống chợ, không gian vui chơi gắn với các hoạt động dân ca, dân vũ, trò chơi dân gian, không gian ẩm thực, sản vật với sắc màu của các dân tộc Mông, Dao, Thái, Lô Lô, Giáy, Tày và giới thiệu sản vật địa phương, ẩm thực truyền thống của đồng bào các dân tộc tỉnh Hà Giang.
Tất cả đã tạo nên một không khí nhộn nhịp, hồ hởi, hạnh phúc của đồng bào các dân tộc và du khách với phiên chợ vui Tết độc lập trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.